Bánh xe và đầu giường gỗ. Những chùm đèn hình chuồn chuồn được chế tạo từ vỏ chai nhựa.
Những chiếc bàn làm từ lốp xe máy hoặc lốp xe và ghế là ghế ngồi của máy cày.
Thậm chí được chế lại từ một phần khung cửa sổ bằng gỗ, đem đến không gian đặc biệt cho Hidden Gem Coffee.
Du khách tới đây cũng không khỏi ngạc nhiên với những chiếc đèn làm từ chai nhựa tạo hình hay máy tuốt lúa được trang trí rực rỡ.
Quý vị thấy không? Đây là một chiếc lốp xe.
Thông thường thì người ta sẽ không sử dụng một chiếc lốp xe cũ hỏng nữa.
Nhưng đối với ý tưởng của một người nghệ sĩ, người ta đã biến chiếc lốp xe này thành một chiếc bàn vô cùng độc đáo.
Hơn nữa, chiếc bàn này lại được đặt trong một không gian như thế này.
Tuấn Hiệp cảm giác như mình đang được ngồi uống cà phê ở giữa đường tàu vậy.
Không đơn giản chỉ là tận dụng vật liệu tái chế.
Mà quán cà phê này còn được đánh giá cao bởi tính thẩm mỹ vô cùng độc đáo.
Đó là sự kết hợp màu sắc, kiến trúc nội thất, tranh tường 3D.
Từng chi tiết được kết hợp một cách có chủ đích.
Và mang đến cho người thưởng thức một không gian thoáng, đẹp và thoải mái.
Thưa quý vị, Tuấn Hiệp đang đi dưới một bầu trời đầy màu sắc.
Nếu như nhìn lên, quý vị và các bạn có thể thấy được bầu trời này được làm bằng chất liệu gì?
Chẳng ai có thể ngờ rằng những chiếc chai nhựa kia một ngày nào đó có thể biến thành một bầu trời rực rỡ sắc màu.
Và để có thể làm ra quán cà phê từ những vật liệu tái chế này.
Người làm đã phải đi khắp các bãi rác, bãi phế liệu tại Hà Nội để tìm kiếm, mua lại các nguyên vật liệu.
Từ rác thải cơ khí như các bộ phận của máy móc, rác thải sinh hoạt như các chai lọ, vật dụng, nội thất gia đình.
Đến rác thải xây dựng như thùng sơn bỏ đi.
Thưa quý vị, để hiểu rõ hơn về quán cà phê tái chế này.
Ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng trò chuyện với anh Nguyễn Thơ, người đã sáng tạo ra không gian độc đáo này.
Xin chào anh. Anh có thể chia sẻ cho tôi và các quý vị cùng biết về ý tưởng từ đâu mà anh đã tạo ra được quán cà phê này không ạ?
Mình muốn nâng cao cái nhận thức của mọi người về việc bảo vệ môi trường.
Thông qua cái hành động là tái sử dụng, tái chế và giảm thiểu tác thải ra môi trường.
Bởi vì mình cũng biết một số các nước họ tái chế, tái sử dụng rất là tốt.
Tức là tái chế và tái sử dụng rất là tốt cái nguồn rác thải.
Và họ biến rác thải trở thành một cái nguồn tài nguyên.
Nó không đơn thuần là một cái đồ gì là vô ích và thậm chí nó là một cái áp lực cho môi trường.
Như các nước như là Bắc Âu thì họ làm nó tái chế đến 97 98% cái lượng rác thải.
Rồi các nước châu Âu cũng vậy, Nhật Bản và các nước họ làm rất là tốt.
Mà trong khi đó của mình thì không những sử dụng lại, không những bừa bãi.
Và sử dụng là lạm dụng cái việc sử dụng, nhất là rác thải nhựa.
Qua cái việc là sử dụng những cái đồ nhựa một lần ấy.
Vì cái tiện ích như vậy nhưng mà nó để lại cái hậu quả rất là lâu dài.
Cho các thế hệ tương lai và cho trái đất, cho hành tinh của chúng ta.
Thế nên là mình muốn làm một cái quán cà phê.
Mà mình muốn đa dạng tất cả các cái chất liệu từ.
Mà tất cả mọi thứ đều được làm từ rác thải.
Và bắt đầu mình tìm hiểu các cái cách họ, các nước phát triển họ là tái chế như thế nào.
Họ thấy tái chế là cũng có những cái rất là phát triển.
Và họ tái chế và họ biến rác thải trở thành một nguồn tài nguyên.
Và đấy là một cái nguồn cảm hứng cho mình làm nên quán cà phê này.
Anh đã hoàn thành quán cà phê tái chế này trong vòng bao nhiêu lâu ạ?
Ý tưởng thì mình đã lên ý tưởng từ một năm, cách đây một năm.
Và quá trình thực hiện nó thì mất 4 tháng.
Một năm trước đây khi mà.
Trước đây là mình làm hướng dẫn viên du lịch.
Trong cái quá trình đấy rong ruổi khắp nơi trên đất nước mình.
Thì thấy những bờ biển hồi xưa là cách đây khoảng 10 năm.
Thì bờ biển rất là hoang sơ, núi rừng rất là đẹp.
Trước khi có nền công nghiệp du lịch bùng nổ.
Thế là khi mà gần đây thì bởi vì điều kiện kinh tế phát triển lên.
Mọi người bắt đầu đi du lịch nhiều.
Mình thấy những cái hành động như là ra bãi biển.
Thì có mọi người hồn nhiên vứt rác.
Ra và không cảm nhận cái điều đấy là sai.
Và có những cái khu rừng.
Mình đi đến những hang cùng ngõ hẻm rồi mà vẫn thấy rác.
Sau các cái kỳ nghỉ thì các bạn thấy đấy.
Những cái bãi biển ngập tràn rác.
Và số lượng rác nó tăng lên rất là nhiều.
Mình thử nghĩ trên đầu và mình giật mình.
Mình nghĩ rằng là bây giờ 10 năm về trước đây.
Thì nó rất là hoang sơ và rất là đẹp.
Nhưng hiện tại thì nó rất là kinh khủng.
Và 10 năm nữa thì tiếp theo thì nó sẽ như thế nào.
Và khi đến đấy thì mình giật mình.
Mình không dám tưởng tượng ra tiếp theo 10 năm sẽ như thế nào nữa.
Và chính vì những cái đấy mình bị ám ảnh.
Sau đó mình về đến quê mình thì mình cũng rất là bàng hoàng.
Khi mình biết được là Bắc Ninh là một trong những tỉnh ô nhiễm nặng nề nhất.
Mình sinh ra và lớn lên ở Bắc Ninh.
Là một trong những cái tỉnh mà ô nhiễm nhất của cả nước.
Thế thì mình mới.
Ví dụ như cái này không làm được cái gì đúng không?
Vứt ra môi trường nó một cái áp lực rất vô cùng lớn.
Nhưng mà mình biến nó thành một cái bàn.
Thế thì mình không phải vứt đi.
Thế chính vì thế nó kéo dài rất là lâu.
Nhưng mà nó lại không hại đến môi trường.
Thế vì chính vì thế mình tái sử dụng và tái chế.
Và mình làm những cái quán cà phê này bằng tất cả các cái chất liệu.
Em thấy là xung quanh quán có những vật dụng như là lốp xe này.
Rồi những chiếc xe min cũ này.
Hay là những đầu máy cày.
Thì anh lấy những vật dụng này từ ở đâu vậy ạ?
Các cái nguồn này thì mình có ba nguồn chính.
Thứ nhất là mình đi nhặt.
Thứ hai là mình đi xin.
Và thứ ba là mình cũng có thể mua với cái giá.
Gọi là mua mang tính chất vừa mua vừa xin đấy.
Thì chẳng hạn những cái lốp xe này thì mình nhặt về.
Rồi cái này là cái người ta gọi là sợi thủy tinh.
Thì mình làm nên cái ghế, cái băng này.
Và hai miếng kia thì mình làm lên cái sofa.
Từ cái rác thải đấy là cái nguồn nhặt.
Thì cái này mình mua từ cái bánh xe đã bị hỏng.
Rồi các cánh cửa cũ.
rồi đây là những cái bánh xe đã bị hỏng

Thì mình làm nên cái đèn lồng.
Và mình làm cái chai nhựa thì mình làm nên thành.
Các cái bóng đèn và con chuồn chuồn.
Và kia là những bông hoa nở ra từ rác thải.
Tất cả các chất liệu.
Ở đây là có nhôm, đồng, sắt vụn.
Như là cao su rồi nhựa.
Và tất cả các vật như là gỗ.
Và đặc biệt là nhựa là một cái vấn nạn rất là lớn.
Nên là các vật dụng ở đây được làm từ 50.
Các vật dụng trang trí ở đây là được làm từ nhựa.
chẳng thể sắt vụn
Xác định được văn hóa cà phê.
Đã ăn sâu vào lối sống của chúng ta từ bao giờ.
Nhưng nó ngày càng trở thành một phần không thể thiếu của mỗi cá nhân.
Các quán cà phê cũng vì thế mà đua nhau hình thành.
Cạnh tranh về cả hình thức lẫn chất lượng.
Để đáp ứng nhu cầu từ cả những người lớn tuổi đến giới trẻ.
Từ hiện đại, sang trọng đến cổ kính xưa cũ.
Từng quán lại có một màu sắc đặc trưng riêng để thu hút khách hàng.
Nhưng sự hoài niệm và pha một chút lộn xộn.
Từ những món đồ tái chế.
Luôn mang lại cảm giác thú vị.
Bởi chúng làm ta đôi khi bồi hồi.
Nhưng đôi khi bình yên khi đối diện với kỷ niệm.
Thì là quán cà phê lần đầu tiên đến thì thấy rất là bất ngờ.
Vì đây là quán cà phê em cảm thấy là lần đầu tiên em đến mà nó lại dùng đồ tái chế.
Tất cả những cái đồ dùng để bảo vệ môi trường.
Và cái idea lên thì rất là hay.
Từ tất cả các chai để làm đèn trên kia.
Hay là làm các đèn lồng xung quanh ấy rất là đẹp.
Và dùng cả cái motor.
Cycle wheel là cái bánh xe nữa.
Và dùng các tractor như này rất là hay.
Và dùng các đồ cũ mà mình không dùng nữa để tái chế lại.
Thì ý tưởng này rất là hay.
Và cũng là một cái nơi mà để mọi người đến để tụ tập bạn bè hang out.
Em thấy rất là thích quán cà phê này.
Nó là cái quán đầu tiên cũng là tiên phong ấy ạ.
Cùng với người Hà Nội đứng lên bảo vệ môi trường.
Không chỉ người Hà Nội nói riêng và người Việt Nam nói chung.
Để bảo vệ môi trường.
Vì cái môi trường bây giờ là bị ô nhiễm.
Và nó đóng vai trò khá là quan trọng với đời sống của mọi.
Những người khách nước ngoài thì cảm thấy rất là hay.
Vì bên ngoài họ cũng có rồi.
Nhưng mà đây cũng là lần đầu tiên mà đến cái quán Việt Nam.
Mà lại có cái ý tưởng như thế này.
Cho nên là thường thì họ sẽ xin lại cái contact.
Và dẫn bạn bè đến lần tiếp theo.
Cho nên là em thấy rất ý nghĩa.
Để xây dựng quán cà phê tái chế này.
Không đơn thuần chỉ là việc ông chủ đi nhặt nhạnh những đồ cũ, đồ bỏ.
Mà còn phải dựa trên ba tiêu chí độc đáo.
Là đồ tái chế và có thể.
Để có được 100 chiếc cốc độc đáo.
Anh đã phải cắt hơn 400 chai rượu.
Và gia công kỹ lưỡng.
Việc sử dụng vật liệu tái chế.
Và vận dụng tối đa năng suất lao động của bản thân.
Đã giúp anh Thơ tiết kiệm được chi phí đáng kể.
Giảm một nửa tiền xây dựng cho quán cà phê.
có quy mô tương đương.
Trên tường là những bức tranh.
Truyền đi thông điệp.
Bảo vệ thiên nhiên và môi trường.
Khẩu hiệu không dùng đồ nhựa.
Được dán ở nhiều vị trí trong quán.
Để mỗi người đến sẽ ý thức được.
Tầm quan trọng của bảo vệ môi trường.
Những điểm nhấn độc đáo và đóng góp tích cực.
Cho việc bảo vệ môi trường.
Đồng thời lan tỏa mạnh mẽ tinh thần.
Giáo dục ý thức bảo vệ môi trường sống.
ngày một tốt đẹp hơn.
Đã được Văn phòng Đề cử Kỷ lục Việt Nam.
Viện Kỷ lục Việt Nam.
Thiết lập hồ sơ đề xuất kỷ lục.
Quán cà phê.
làm bằng đồ tươi
Làm bằng đồ tái chế nhiều nhất Việt Nam.
Với tôn chỉ hoạt động giảm thiểu.
Tái sử dụng, tái chế.
Anh Thơ mong rằng quán sẽ đóng góp.
Được phần nào trong việc bảo vệ môi trường.
Cũng như nâng cao nhận thức cộng đồng.
Lan tỏa được thông điệp.
Bảo vệ thiên nhiên đến với mọi người.
Đặc biệt là giới trẻ.
Em thấy là mỗi chi tiết.
Ở trong quán đều có cái tính nghệ thuật rất là cao.
không biết là anh có phải
Phải
Kiến trúc sư không.
Hóa để có thể là tạo ra được những cái tác phẩm như thế này ạ?
Cái này thì mình không phải là kiến trúc sư.
Nhưng mà mình yêu nghệ thuật.
Và mình ở đây là.
Mình làm nên cái quán cà phê này.
Hoàn toàn là tất cả các cái đồ vật ở đây mình.
Mình lập ra các cái tiêu chí.
Để tạo ra nó.
Cái đầu tiên là phải là cái đồ làm từ rác thải.
Và đồ tái chế.
Thứ hai là phải làm cho nó độc đáo.
Và đẹp mắt.
Bởi vì mình thích là cái đẹp.
Mọi người ngắm cái đẹp thì.
Họ cảm thấy thư giãn, họ cảm thấy ấn tượng.
Và qua đó mình truyền tải cái thông điệp.
Để bảo vệ môi trường.
Thì nó sẽ ngấm dần vào như vậy.
Cái thứ ba là tự tay mình làm nên được.
Đấy là ba cái tiêu chí.
Là mình làm lên cái.
Bất kể một cái vật dụng nào ở đây.
Không biết là trong.
Thời gian tới, trong thời gian tương lai.
Anh có tiếp tục tạo nên những quán như thế này ạ?
Mình nhắn nhủ với bản thân mình ngay từ đầu.
Là một cánh én không mang không.
Không làm nên nổi mùa xuân.
Một cánh én đấy nó sẽ báo hiệu mùa xuân tới.
Việt Nam mình cần.
những cái nghén
Thay đổi.
Cần đấy là một cái.
Đã đến lúc.
Và nó đã quá muộn rồi.
Thế nhưng mà.
Mọi người cần thay đổi cái nhận thức.
Của việc bảo vệ môi trường.
Muốn làm một cái hành động.
Nào đó mang lại giá trị cho xã hội.
Nên là mình có kinh doanh.
Nhưng mà cái mục đích của mình là.
Bảo vệ môi trường.
Chính vì thế nó không nhất thiết phải là cái quán cà phê.
Nó có thể là một cái quán vỉa hè.
Nó có thể là xây dựng một cái nhà vệ sinh.
Nó có thể là xây dựng một cái khách sạn.
Hoặc bất kể cái gì.
Thậm chí một cái siêu thị.
Mà các vật dụng được làm từ các đồ tái chế.
Thì đấy là một cái.
Cũng cùng gửi cái thông điệp bảo vệ môi trường.
Tới mọi người.
Bảo vệ môi trường chính là.
Bảo vệ cuộc sống của chúng ta.
Chúng ta nên có.
Chúng ta nên có nhận thức.
Về việc bảo vệ môi trường.
Và đấy là một cái điều rất là quan trọng.
Và cũng như là.
Bảo vệ môi trường.
Ngoài ra thì.
Chúng ta hãy có cái nhìn khác về rác.
Tức là nếu như mình không coi nó là rác.
Thì nó sẽ không phải là rác.
Rác hay không phải là rác.
Do cách nhìn của chúng ta.
Nên chúng ta hãy thay đổi cái cách nhìn về rác.
Để rác không còn là rác nữa.
Kính thưa quý vị.
Để xây dựng được một quán cà phê như thế này.
Là điều không hề dễ dàng.
Những chia sẻ của anh Nguyễn Thơ vừa rồi.
Cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Hy vọng chương trình ngày hôm nay.
Đã mang tới cho quý vị và các bạn.
Những thông tin thú vị.
Còn bây giờ.
Xin chào và hẹn gặp lại.
Một ngày xa.
Một cảm giác.
Lòng chợt nhớ.
Đưa em.
Đi qua thăng trầm.
Bao tháng năm.
Đã úa màu.
Gọi tên từng phố cổ.
Chiều nhạt nhòa.
Vương lung linh.
Ngọt ngào hoa sữa thơm.
Gọi mùa thu.
Về thật lâu.
Để ta biết.